Thông tin từ Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Nghệ An cho biết, đơn vị này vừa phối hợp với lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu Thanh Thủy phát hiện bắt quả tang một đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép 15 kg chất ma túy.
Trước đó, sáng ngày 14 tháng 6, Dành Song Trò sinh năm 1987, dân tộc Mông, trú tại bản Huồi Kha, xã Huồi Tụ, huyện Kỳ Sơn.
Đang vận chuyển mang ma túy men theo đường tiểu ngạch vào Việt Nam tại khu vực xã Thanh Thủy, huyện Thanh Chương thì lọt vào vòng mật phục của lực lượng ban chuyên án.
Tăng vật thu được tại hiện trường gồm 15 kg ma túy đá. Hiện vụ án đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra mở rộng.